Ngày 18 tháng 4, Công an quận Bình Tân phối hợp cùng với đội cảnh sát giao thông Phú Lâm.
Công an tp Hcm đang điều tra xử lý hiện trường sự cố vụ tai nạn giao thông khiến.
Do xe tải lao vào cây xăng trên quốc lộ 1 phường Bình Hưng Hòa B.
Vào sáng sớm cùng ngày, chiếc xe tải chạy trên quốc lộ 1 hướng từ quận 12 về huyện Bình Chánh.
Khi đến gần giao lộ với đường liên khu 4 5 phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân thì xảy ra va chạm.
Với xe container để dừng chờ đèn đỏ. Hậu quả là xe tải mất lái tông ngã trụ đèn giao thông rồi tiếp.
Tục lao vào cây xăng khiến hai trụ bơm xăng bị đổ. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã được điều đến hiện trường để đề phòng hỏa hoạn. May mắn sự cố không gây cháy nổ tại cây.
Xăng cũng như không gây thiệt hại về con người. Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được tiếp tục làm rõ.